Cơ sở thực hiện khám chữa bệnh và đào tạo dịch vụ thẩm mỹ không phép.
Treo biển hiệu Nanogel Academy.
Tại thời điểm kiểm tra, đại diện cơ sở này đã cung cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động.
Chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn Viện Đào tạo Thẩm mỹ Quốc tế Nanogel.
Tại địa chỉ 145 Nguyễn Văn Đậu, phường 5, quận Bình Thạnh.
mát số tri nhánh ba một sáu một chín bảy ba năm hai không không một
Đăng ký thay đổi lần thứ nhất ngày 27 tháng 12 năm 2023 do Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Thành phố Hồ Chí Minh cấp.
Ngoài ra, không xuất trình được bất cứ giấy phép nào về hành nghề thẩm mỹ.
Và đào tạo thẩm mỹ của các cơ sở có liên quan.
Khi kiểm tra thực tế tại cơ sở, đoàn ghi nhận có các phiếu thông tin khách hàng.
Liên quan đến dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh.
Đoàn kiểm tra ghi nhận các chứng cứ hành nghề khám, chữa bệnh như tầng trệt.
Là khu vực tiếp đón khách, tầng 2 bố trí các phòng chăm sóc da.
Tầng 3 bố trí một phòng có trang bị giường, đèn phẫu thuật và các dụng cụ.
Trang thiết bị y tế sử dụng trong lĩnh vực khám bệnh, chữa bệnh.
Ngoài ra, đoàn ghi nhận tầng 4 là nơi đào tạo thực hiện các kỹ thuật tiêm filler.
Botox và tầng 5 dùng làm phòng ở cho học viên.
Đoàn phát hiện có 3 học viên lưu trú tại tầng 5 đang chờ để được đào tạo.
Và các sản phẩm dùng cho các kỹ thuật tiêm filler, botox được trang bị sẵn.
Tại cơ sở này, cơ sở chưa cung cấp được hóa đơn, chứng từ nguồn gốc của các sản phẩm nêu trên.
Theo tường trình của ông Trịnh Ngọc Sử, tự xưng là quản lý cơ sở.
Các phiếu thông tin khách hàng trong khám bệnh, chữa bệnh như tiêm thâm quầng mắt.
Tiêm meso, tiêm botox, các dịch vụ tiêm da được thực hiện bởi bác sĩ Andy Lee.
Và một số bác sĩ khác. Tuy nhiên, tại buổi làm việc, ông Sử chưa cung cấp được thông tin.
và bằng cấp chuyên môn, chứng chỉ hành nghề của các bác sĩ hợp tác này.
Thanh tra Sở Y tế đã yêu cầu cơ sở ngưng ngay các hoạt động khám bệnh chữa bệnh.
Và đào tạo tại cơ sở khi chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp phép theo quy định.
Tháo gỡ ngay các nội dung quảng cáo trong lĩnh vực y tế, tạm giữ các sản phẩm không rõ nguồn gốc.
Xuất xứ tại cơ sở để tiến hành xử lý theo quy định.